Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov ngày 19 tháng 10 kêu gọi tiến hành đối thoại an ninh đều đặn với Triều Tiên và Trung Quốc.
Do ông lo ngại về hoạt động hợp tác quốc phòng gia tăng giữa Mỹ, Hàn Quốc và Nhật Bản.
Phát biểu họp báo ở Bình Nhưỡng, ông Lavrov khẳng định Moscow và Bình Nhưỡng cảnh giác về hoạt động quân sự gia tăng.
Giữa Washington, Seoul và Tokyo xung quanh bán đảo Triều Tiên, đồng thời lưu ý rằng Mỹ đang chuyển cơ sở hạ tầng chiến lược của mình.
Bao gồm cả cơ sở trang bị vũ khí hạt nhân sang Hàn Quốc.
Trong khi đó, cùng ngày, hãng thông tấn TASS đưa tin, Ngoại trưởng Lavrov đã gặp nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un trong vòng một giờ.
Song không nêu chi tiết. Trước đó, ông Lavrov cũng hội đàm với người đồng cấp Triều Tiên Choe Son Hui và khẳng định.
Quan hệ song phương đã đạt tới cấp độ mới, chiến lược về chất sau hội nghị.